Công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng là Nguyễn Thị Thanh Nhàn sinh năm 1971.
Trú tại xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai và Trịnh Văn Hưng, sinh năm 1972, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về tội tổ chức đưa người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trước đó, Nhàn có quen với một người Trung Quốc và được người này nhờ thuê xe từ Lào Cai vào thành phố Hồ Chí Minh.
Với tiền công là 25 triệu đồng, Nhàn đã liên hệ với Hưng thuê xe ô tô từ thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ra Lào Cai để đón số người Trung Quốc vượt biên trái phép vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi chuyến Nhàn trả cho Hưng là 23 triệu đồng.
Hai đối tượng cũng khai nhận từ đầu tháng 4 đến ngày 27 tháng 7 năm 2020 đã thực hiện chót lọt 6 chuyến xe.
Chở người Trung Quốc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Lào Cai tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.